có đến mười hai tiền án trong đó có sáu tiền án về tội trộm cấp tài sản
đối tượng trần minh toan sáu mươi bốn tuổi chú huyện châu thành tỉnh kiên giang

Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự sau khi đột nhập phòng khách sạn trộm cắp tài sản của du khách. Khoảng 18 giờ ngày 5 tháng 4, Toan đóng giả làm du khách thuê phòng.
Rồi đột nhập vào khách sạn Thanh Bình ở phường 1 thành phố Đà Lạt để trộm cắp tài sản.
Tại đây, Toàn đã đột nhập vào một số phòng của khách sạn này.
Và trộm được một điện thoại di động của một du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 3 tiếng sau, khi Toan trở về khách sạn đã thuê trước đó ở phường 4 thành phố Đà Lạt.
Thì bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt bắt giữ cùng tang vật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa một điểm đánh bạc.
Tại khu phố 1B, phường An Phú, thị xã Thuận An.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 6 tháng 4, tại một bãi đất trống thuộc khu phố 1B.
Phường An Phú, thị xã Thuận An, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt quả tang 21 đối tượng đang đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng thi hành nhiệm vụ đã thu giữ trên 150 triệu đồng.
Xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Khoảng 20 giờ tối qua, một vụ cháy đã bùng phát tại cửa hàng điện máy nằm trên quốc lộ 1A.
Thuộc phường Tam Bình, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, làm nhiều tài sản có giá trị bị thiêu rụi.
Khi phát hiện đám cháy, ngay lập tức người dân dùng nước và bình chữa cháy dập lửa.
Nhưng bất thành, trong cửa hàng điện máy chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Thủ Đức điều động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ có mặt.
Tiếp cận hiện trường dập lửa. Tuy nhiên do lửa bốc cháy dữ dội, cửa hàng bị khóa bên trong.
Nên công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn. Đến hơn 21 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản có giá trị bên trong cửa hàng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Theo Trung tâm Phát triển Quỹ đất Sóc Sơn Hà Nội, đơn vị này đã hoàn thành phương án đền bù.
Giải phóng mặt bằng khu vực bán kính 500 m tính xung quanh khu vực bãi rác Nam Sơn.
Hơn 1.100 hộ dân thuộc ba xã Nam Sơn, Bắc Sơn và Hồng Kỳ sẽ bắt đầu nhận tiền đền bù.
Từ ngày 20 tháng 4 năm 2019, tổng số tiền là 3.400 tỷ đồng.
Bố trí tái định cư sẽ được thực hiện từ tháng 7 cho đến hết năm 2019.
Theo thông báo của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, đơn giá bồi thường đất sẽ được tính cho các loại đất khác nhau.
Bên cạnh đó, người dân còn được hỗ trợ chi phí di chuyển tài sản.
Sau khi nhận tiền đền bù, người dân có thể mua đất ở khu tái định cư hoặc tự di chuyển.
Đây là những khu đất đã được Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội phê duyệt.
Đảm bảo hạn chế mùi và không có xe vào bãi rác đi qua.
Đất tái định cư cho xã Nam Sơn được bố trí tại ba khu.
Người dân xã Hồng Kỳ sẽ được di chuyển đến khu tái định cư cách bãi rác hơn 1,3 km.
Khu tái định cư của xã Bắc Sơn sẽ được quy hoạch tại thôn Nam Lý, cách bãi rác 3 km.
Các thôn trong xã Nam Sơn sẽ được chuyển đến các vị trí cách bãi rác lần lượt là 1 km, 4 km và 7 km.
các thôn trong xã nam sơn sẽ được dành thời gian theo dõi